Sáu đối tượng cùng chú tại huyện Châu Thành của tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Châu Thành tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Vào ngày 5 tháng 7 năm 2022, Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo của anh Huỳnh Minh Tiên về việc trong lúc đánh bạc bị một nhóm đối tượng đe dọa, buộc nhóm của Tiên phải trả lại số tiền 170 triệu đồng do thắng trước đó.
Do bị khống chế ép buộc nên Linh đã chuyển khoản cho nhóm đối tượng này 90 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng bắt Tiên viết giấy nhận nợ 50 triệu đồng và giữ một xe mô tô cùng nhiều giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Tiếp nhận tin báo thì công an huyện đã tiến hành điều tra truy xét bắt giữ 6 đối tượng gồm Đặng Văn Phi, Võ Văn Chiến, Phạm Công Đủ, Huỳnh Văn Phát, Phạm Thế Hùng, Trần Hoàng Du để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.